Theo thông tin từ Bộ Công Thương, kim ngạch xuất khẩu 6 tháng đầu năm 2018 ước đạt gần 114 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 16% so với cùng kỳ năm 2017, đạt 48% kế hoạch năm 2018.
Theo đó, kim ngạch xuất khẩu của khu vực 100% vốn trong nước ước đạt hơn 33 tỷ đô la Mỹ.
Tăng gần 20%, cao hơn mức tăng 16,3% của năm 2017.
Trong khi đó, khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô, đạt gần 81 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 14,5, thấp hơn mức tăng 20,7 của năm 2017.
Kim ngạch xuất khẩu của nhóm hàng nông sản, thủy sản ước đạt gần 13,5 tỷ đô la Mỹ.
Nhóm hàng nhiên liệu khoáng sản ước đạt gần 2,2 tỷ đô la Mỹ.
Nhóm hàng công nghiệp chế biến ước đạt hơn 93 tỷ đô la Mỹ.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 20 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Những mặt hàng dẫn đầu về kim ngạch xuất khẩu tiếp tục là điện thoại các loại và linh kiện, đạt 22,5 tỷ đô la Mỹ.
Máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện đạt gần 13,5 tỷ đô la Mỹ.
Hàng dệt may đạt gần 13,5 tỷ đô la Mỹ.
Máy móc, thiết bị, dụng cụ, phụ tùng đạt 7,8 tỷ đô la Mỹ.
và giày dép các loại đạt gần 7,8 tỷ đô la Mỹ.
Dự báo kim ngạch xuất khẩu cả năm 2018 có thể đạt 236,6 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 10% so với năm 2017.
Tuy nhiên, trong bối cảnh xung đột thương mại hiện nay.
Các thị trường ngày càng khắt khe về hàng rào kỹ thuật, hàng rào bảo hộ.
Vấn đề này đặt ra yêu cầu cho các ban ngành phải có sự vào cuộc mạnh mẽ.
Để giải quyết tốt vấn đề thị trường, đảm bảo cho việc phát triển bền vững.